Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay thứ tư ngày 6 tháng 12.
Ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính yêu cầu có giải pháp đồng bộ để các cửa hàng xăng dầu phát hành hóa đơn điện tử.
Sau từng lần bán hàng và xử lý nghiêm theo quy định trường hợp không thực hiện.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị Chủ tịch Ubnd tỉnh thành phố chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Phối hợp với cơ quan thuế địa phương thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để làm việc với các cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Nắm bắt thực trạng đáp ứng việc triển khai hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng.
Có các giải pháp đồng bộ để các cửa hàng kinh doanh bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Thực hiện việc phát hành hóa đơn điện tử sau từng lần bán hàng và xử lý nghiêm theo quy định trường hợp không thực hiện.
Đặc biệt, Bộ Tài chính yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng trên địa bàn nắm bắt kịp thời các hình thức gian lận mới về hóa đơn điện tử nói chung.
Và hóa đơn điện tử đối với kinh doanh xăng dầu nói riêng nhằm mục đích thu lợi bất chính.
Hoặc chiếm đoạt tiền thuế của nhà nước để có giải pháp ngăn chặn kịp thời và xử lý theo quy định.
Các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã triển khai nhiều biện pháp để hoạt động thông quan cuối năm.
Được nhanh chóng, thuận tiện và không để hàng hóa xuất khẩu ùn ứ.
Trong khi đó, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, Lạng Sơn.
Được dự kiến sẽ tăng mạnh trong tháng 12.
Để thông quan nhanh, lực lượng hải quan cửa khẩu Hữu Nghị đã tăng giờ làm.
Phân công cán bộ hướng dẫn phân luồng xe hàng, hướng dẫn doanh nghiệp kê khai thủ tục hải quan.
Và xử lý kịp thời những vướng mắc phát sinh.
Hàng hóa xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu tại Lạng Sơn chủ yếu là nông sản, thiết bị, máy móc, hàng tiêu dùng.
Thời điểm cuối năm, dù khối lượng hàng hóa xuất nhập khẩu tăng khoảng 20% so với các thời điểm khác trong năm.
Nhưng hoạt động thông quan vẫn diễn ra nhanh chóng và thuận tiện.
Từ đầu năm đến nay, kim ngạch xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Hữu Nghị đạt gần 3 tỷ usd.
Tăng gần 130% so với cùng kỳ của năm trước.
Thưa quý vị, là địa bàn du lịch lớn nhất của tỉnh Sơn La.
Trong thời gian qua, Công an huyện Mộc Châu đã triển khai và ứng dụng phần mềm ASM vào đời sống.
Dù mới triển khai chưa lâu nhưng phần mềm ASM đã.
Và đang mang hiệu quả thực tiễn và rút ngắn thủ tục.
Thời gian thông báo lưu trú cho người dân, góp phần quan trọng trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và phần mềm này đã được tổ chức nhân rộng tại tất cả các doanh nghiệp, cơ sở hoạt động ngành nghề, kinh doanh dịch vụ lưu trú trên địa bàn.
Là homestay nằm ở trung tâm thị trấn Mộc Châu.
Lưu lượng khách đến với homestay Gấu Smile hàng tuần lên đến hàng trăm người.
Có những tuần cao điểm, con số này thậm chí gấp đôi, gấp ba.
So với việc phải trực tiếp đến cơ quan.
Công an để làm thủ tục thì giờ đây chỉ cần thực hiện vài thao tác đơn giản qua phần mềm ASM.
Việc khai báo lưu trú đã được hoàn tất.
Qua quá trình sử dụng phần mềm thì tôi thấy đây là phần mềm khá là tiện ích, rất là.
Khi khách hàng đến chỉ cần dùng thẻ căn cước công dân quét mã QR là hệ thống sẽ nhập đầy đủ các thông tin của khách hàng.
Hai là việc thông báo cho khách lưu trú trên.

Việc thông báo cho khách lưu trú thì tiết kiệm thời gian, độ chính xác cũng cao.
Trên phần mềm ASM thì cũng hướng dẫn đăng ký, đăng nhập dễ dàng.
Qua thực tiễn cho thấy, việc thực hiện thông báo lưu trú qua phần mềm ASM tại huyện Mộc Châu nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Đã và đang phát huy được hiệu quả thực tiễn, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Qua sự hướng dẫn của các anh chị bên công an thì em cảm thấy ứng dụng.
AFM mới hiện tại sẽ rút ngắn thời gian của bọn em khai báo lưu trú hơn so với phần mềm trước kia.
Và làm bọn em quản lý tốt cái phần thông tin của khách hàng hơn mọi ngày.
Và giúp bọn em khai báo thông tin của khách hàng được đầy đủ hơn so với ứng dụng dịch vụ công trước kia.
Với tổng số 239 cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn toàn huyện.
Việc ứng dụng khai báo lưu trú qua phần mềm ASM là một bước đột phá mới trong công tác cải cách hành chính.
Góp phần quan trọng trong giảm công sức đi lại, thời gian, nhân lực, kinh tế.
Đảm bảo an ninh an toàn cho công dân.
Không những vậy còn phục vụ cho việc nắm tình hình, quản lý nhân hộ khẩu.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn trọng điểm như Mộc Châu.
Tuy nhiên, việc triển khai cũng vấp phải những khó khăn nhất định.
Một phần ở đây là các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Thì là do những cái hộ kinh doanh của người dân.
Họ sử dụng cái nhà ở sẵn có.
Và cũng như đất nhà của nhà sẵn có để họ kinh doanh.
Cũng như để cải thiện thêm thu nhập của gia đình.
Thế nên là một phần thì là những cái hộ kinh doanh này.
Thì đa phần là những người già sau khi đã nghỉ hưu.
Nên là cái việc cập nhật về cái công nghệ điện tử.
Là nó sẽ chậm và khó khăn hơn đối với những cơ sở kinh doanh lưu trú.
Có người chủ quản lý là các bạn đối tượng các bạn trẻ.
Khắc phục những khó khăn.
Với những lợi ích mà phần mềm.
ASM mang lại.
Nhiều cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn huyện Mộc Châu nói riêng.
và tỉnh Sơn La nói chung.
Đã chủ động cài đặt phần mềm.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền.
Nhân rộng thực hiện việc thông báo lưu trú qua phần mềm ASM.
Giúp người dân tiếp cận nhanh các tiện ích.
Mà đề án 06 mang lại.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Hưởng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Hưởng từng là bảo vệ kiêm lái xe.
Tại quỹ tín dụng nhân dân xã Ngô Quyền.
Huyện Thanh Miện.
Hưởng đưa ra thông tin về việc bản thân có chức năng.
Nhiệm vụ xét duyệt và giải ngân hồ sơ vay vốn của khách hàng.
Với chiêu bài vay tiền để đáo hạn cho khách hàng.
Và cần thu hồi vốn trước hạn.
Để phục vụ công tác thanh tra.
Đối tượng đã liên tiếp thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo.
Từ tháng 7 năm 2021.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Một người phụ nữ đã chuyển cho đối tượng.
Vay với tổng số tiền là hơn 8,7 tỷ đồng.
Đến thời hạn trả nợ.
Hưởng đưa ra hàng loạt lý do để xin gia hạn.
Tuy nhiên trong thực tế.
Toàn bộ số tiền đã được đối tượng dùng để trả nợ.
Đánh bạc và chi tiêu cá nhân.
ngày hôm nay sáu tháng mười hai
Hai lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 100 mét khối cát.
Không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng hải đội.
301 thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Quá trình làm nhiệm vụ trên khu vực biển giáp danh.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Phát hiện tàu mang số hiệu.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu có 8 thuyền viên.
Do ông Trần Ngọc Sơn.
Sinh năm 1973, quê ở Hải Dương.
Làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Sơn.
Trên tàu đang chở khoảng hơn 100 mét khối cát.
Nhiễm mặn nhưng không có giấy tờ.
Chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Theo quy định của pháp luật.
Và trước đó vào ngày 5 tháng mười hai.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Cũng phát hiện và bắt giữ một tàu.
Chở hơn 80 mét khối cát.
Nhiễm mặn không có hóa đơn chứng từ.
Tại khu vực trên.
Lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang.
Vừa bắt quả tang đối tượng chở hàng cấm.
Từ biên giới về thành phố Rạch Giá để tiêu thụ.
Cụ thể vào khoảng 14 h 30 phút.
Ngày ba tháng mười hai.
Tại ấp Tân Hưng, xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Tổ công tác đã ngăn chặn và bắt giữ đối tượng.
nguyễn văn lụa sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Trú tại thành phố Rạch Giá.
Cùng phương tiện là xe ô tô tải.
Vận chuyển hàng cấm từ biên giới về.
Từ Hà Tiên về thành phố Rạch Giá để tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ.
Số lượng lớn hàng hóa nhập lậu.
Như thuốc lá điếu, nước uống, hóa mỹ phẩm, đồ ăn.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chơi hụi là một hình thức.
Tích góp tiền khá phổ biến.
Tại nhiều địa phương dựa trên thỏa thuận.
Giữa chủ hụi và các hụi viên.
Về mức tiền đóng, thời gian khui.
Và lợi nhuận dư dôi qua các.
Chu kỳ hốt hụi. Tuy nhiên, trong thời gian gần đây.
Một số đối tượng đã lợi dụng.
Sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Để tổ chức các dây hụi lợi nhuận cao.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và đã khiến cho không ít hụi viên.
Lâm vào tình cảnh trắng tay.
Phản ánh sau tại Bạc Liêu.
Sẽ tiếp tục là lời cảnh tỉnh.
Cho những ai đang có ý định chơi hụi.
Cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Tìm hiểu thật kỹ để tránh tiền mất tật mang.
Đây là Lâm Thị Tám.
Người có đến 14 năm làm chủ.
Nhiều dây hụi tại vùng nông thôn.
Xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
khoảng tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Do không thể bù lấp khoản tiền thiếu.
Các hội viên.
Tám đã lấy tên khống tham gia 35 phần hụi.
Để hốt hụi và bán phần hụi khống.
Cho hội viên khác trong 8 dây hụi.
Mà mình đang làm chủ.
Qua đó chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Lâm Thị Tám.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Còn đối với cô gái này.
Vốn là một chủ hụi bị các hụi viên giật tiền.
Lại trở thành một kẻ lừa đảo đầy tinh vi.
đầu năm hai nghìn hai mươi một
Lê Thị Ngân đứng ra tổ chức nhiều dây hụi.
Thu hút đông đảo bà con trên địa bàn xã Long Điền Đông.
Huyện Đông Hải tham gia.
Tuy nhiên, khi bị hụi viên giật tiền hụi.
Dẫn đến mất cân đối về tài chính.
Ngân đã lập ra nhiều dây hụi khống.
Nhằm chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ đồng của hụi viên.
Ngân đã bị cơ quan điều tra khởi tố bị can.
và bắt tạm giam vào ngày 23 tháng 11 vừa qua. Thì nghĩ mình thời điểm đó mình bằng được, mình giàu trước mắt như người ta giật nhiều quá rồi mình muốn giữ uy tín cho mình, rồi lấy đó lắp vô đi mình bằng rồi mình lắp vô trả lại, tại vì thời gian nó quá kéo dài cho mình, thời gian mình bằng ra được đồng tiền để mình lắp vô trả lại. Chứ em không nghĩ là mình bằng sẽ không được, rồi con mọi chuyện nó dồn tới đang đi mình phải tới chính vào pháp luật như vậy. Với việc mà lợi dụng người dân tin tưởng hoàn toàn vào chủ hụi, không mà tìm hiểu những người tham gia hụi cùng một dây hụi với mình là ai, cũng như không tham gia bảo hụi và.